Đầu tư nước ngoài FDI đã và đang là một trong những nhân tố quan trọng của nền kinh tế.
Bổ sung nguồn vốn quan trọng cho đầu tư phát triển, đóng góp vào tăng trưởng GDP và thu ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, thực tế cũng đã bộc lộ rõ nhiều vấn đề tiêu cực, hạn chế của khu vực có vốn FDI.
Trong bối cảnh thu hút dòng vốn FDI thế hệ mới, kiểm toán nhà nước cần tập trung nâng cao chất lượng kiểm toán.
Phòng ngừa và hạn chế những mặt trái từ đầu tư FDI là nội dung được các chuyên gia kinh tế thảo luận.
Tại hội thảo nâng cao hiệu quả thu hút đầu tư FDI và vai trò của kiểm toán nhà nước diễn ra ngày hôm nay.
Theo báo cáo của Kiểm toán Việt Nam, có khoảng 50% doanh nghiệp FDI tại Việt Nam kê khai lỗ.
Trong đó nhiều doanh nghiệp thua lỗ liên tục trong nhiều năm liên tiếp.
Hoạt động chuyển giá của các doanh nghiệp FDI đã gây thất thu cho ngân sách nhà nước hàng chục nghìn tỷ đồng trong nhiều năm qua.
Các chuyên gia kinh tế kiến nghị cần tăng cường trách nhiệm của kiểm toán độc lập.
Trong kiểm toán báo cáo tài chính của doanh nghiệp FDI.
Kiểm toán hoạt động có dấu hiệu chuyển giá cần được thực hiện theo cả hai cách.
Là kiểm toán riêng trong một cuộc kiểm toán hoặc kiểm toán kết hợp trong khi kiểm toán báo cáo tài chính.
Bên cạnh đó, để tạo niềm tin và động lực thu hút các nhà đầu tư nước ngoài vào Việt Nam.
Cần xây dựng hành lang pháp lý về FDI đầy đủ và phù hợp.
Các quy định về nghĩa vụ thuế, hải quan, đất đai, môi trường, lao động cần được đồng bộ hóa.
Tránh tình trạng trồng chéo, xâm lấn lẫn nhau, gây khó khăn và tâm lý e dè.
Trong việc đưa ra quyết định đầu tư của doanh nghiệp FDI.